Gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ, đối tượng Huỳnh Tý đã bị công an thành phố Huế bắt tạm giam.
Vào ngày 27 tháng 7, sau khi sử dụng rượu bia, đối tượng Huỳnh Tý đã chặn xe người đi đường và chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Lúc này một tổ công tác của công an phường Hương Vinh đã có mặt nhắc nhở và yêu cầu không làm mất an ninh trật tự nơi công cộng.
Nhưng Tý không chấp hành mà còn có lời lẽ xúc phạm, đồng thời gây thương tích cho cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác.
Tý là đối tượng đang chấp hành án phạt tù nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian củng cố hồ sơ, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Huỳnh Tý để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.